Trước đó vào ngày 14 tháng 9 năm 2014, sau khi đi uống rượu về, Hiền cùng một đối tượng khác xảy ra mâu thuẫn với anh Trần Văn Dệt và chị Võ Thị Thùy Linh, trú cùng địa phương. Khi lực lượng công an xã tới giải quyết và mời hai đối tượng về trụ sở làm việc, Hiền không chấp.